Những ngày này đang là những ngày cuối cùng của năm dương lịch 2015.
Đây là lúc chúng ta cùng nhìn lại, cùng chiêm nghiệm về những sự kiện, sự thành công và cả sự thất bại.
Một năm qua là khoảng thời gian đầy sôi động của nền kinh tế nước ta với đầy đủ các cung bậc cảm xúc.
Xin mời quý vị và các bạn cùng truyền hình Nhân dân nhìn lại 10 sự kiện kinh tế mà chúng tôi cho là tiêu biểu.
Nổi bật và có sức ảnh hưởng lớn tới toàn bộ nền kinh tế Việt Nam trong năm qua.
Việt Nam tổ chức thành công APEC 2013.
Không chỉ nâng cao vị thế của Việt Nam trong vai trò nước chủ nhà, APEC còn mang hàng nghìn doanh nghiệp đến Việt Nam tìm kiếm cơ hội đầu tư kinh doanh.
Trong lúc TPP tưởng như có rất ít cơ hội đi tiếp sau khi Mỹ bất ngờ rút.
Thì ở phút chót, APEC đã kết nối trở lại một hiệp định thương mại tự do mới với tên gọi CPTPP giữa 11 nền kinh tế thành viên.
Lần đầu tiên có nghị quyết về kinh tế tư nhân.
Hội nghị Trung ương năm khóa 12 đã ban hành một nghị quyết riêng về phát triển kinh tế tư nhân trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Và chính phủ ngay lập tức cụ thể hóa nội hàm chính phủ kiến tạo, chính phủ hành động.
Bằng hàng loạt các cuộc đối thoại thẳng thắn với cộng đồng doanh nghiệp nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Xử lý nghiêm các đại án tham nhũng.
Năm nay, hàng loạt các vụ đại án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng đã bị đưa ra xử lý trước pháp luật như vụ sai phạm tại Ocean Bank, tại PVN.
Hàng loạt cán bộ lãnh đạo, kể cả cán bộ trong Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị bị truy cứu trách nhiệm về hành vi tham nhũng, cố ý làm trái gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là động thái thể hiện sự quyết liệt của Đảng, sự nghiêm minh của pháp luật.
Tăng trưởng kinh tế đạt 6,8.
Tăng trưởng GDP đạt 6,81% là một con số đầy bất ngờ, vượt chỉ tiêu đề ra và cũng vượt qua mọi dự báo.
Góp phần tạo ra mức tăng trưởng ấn tượng này là sự bứt phá của xuất khẩu, nông nghiệp và ngành chế biến chế tạo.
Chứng khoán đạt đỉnh 10 năm, VN Index lọt vào top 3 chỉ số có mức tăng mạnh nhất trên thế giới.
Dòng vốn mạnh từ nhà đầu tư trong và ngoài nước giúp thị trường chứng khoán thực hiện tốt chức năng huy động vốn cho doanh nghiệp tăng trưởng.
Bất cập tại hàng loạt dự án BOT.
Hàng loạt bất cập tại các trạm bot từ Bắc vào Nam đặt ra một câu hỏi lớn về tính minh bạch.
Trước tình hình đó, các cơ quan chức năng đã phải ra soát lại các trạm bot với quy mô chưa từng có.
45 trên 51 trạm bot đã phải giảm phí.
Đầu tháng 12, Thủ tướng Chính phủ triệu tập một cuộc họp trên tinh thần lắng nghe, cầu thị để tìm biện pháp xử lý triệt để.
Kỷ lục về bão lũ và thiệt hại do thiên tai.
Sáu cơn bão, bốn áp thấp nhiệt đới và nhiều hiện tượng thiên tai khốc liệt, cực đoan, trái quy luật đã xuất hiện trong năm 2019.
Sáu người thiệt mạng, ước tính thiệt hại vật chất lên đến 60.000 tỷ đồng.
Trong tình hình đó, từ trung ương, chính phủ.
Các bộ ngành, cơ quan đoàn thể và cộng đồng đã chung tay ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai để giảm thiệt hại về người và của.
Nhanh chóng ổn định cuộc sống người dân và khôi phục sản xuất kinh doanh.
Thu hút vốn FDI cao nhất trong vòng 9 năm.
Tỷ đô la là tổng vốn FDI chảy vào nền kinh tế Việt Nam trong năm 2013.
Đây là mức cao nhất trong vòng 9 năm qua.
Sự gia tăng ngoạn mục của dòng vốn ngoại trong năm nay có sự đóng góp rất lớn của hàng loạt dự án tỷ đô.
Đó là ba dự án điện bot.
Bao gồm dự án đầu tư xây dựng nhà máy điện BOT Nghi Sơn 2, 2,79 tỷ đô la.
Dự án nhà máy nhiệt điện BOT Vân Phong 1 2,58 tỷ đô la.
Và dự án nhà máy nhiệt điện BOT Nam Định 1 2,07 tỷ đô la.
Khủng hoảng thịt lợn và nhiều loại nông sản khác.
Giá thịt lợn giảm không phanh xuống mức thấp nhất trong 10 năm.
Chính phủ phải phát động cả một cuộc giải cứu lợn chưa từng có để cả xã hội chung tay tiêu thụ lợn.
Tuy nhiên, không chỉ có thịt lợn mà trong suốt năm 2013.
Có hàng loạt loại nông sản khác bị mất giá do quá phụ thuộc vào một thị trường lớn nhưng bấp bênh là thị trường Trung Quốc.
Từ đó lộ ra những tồn tại của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Mà điển hình là sự yếu kém của công tác dự báo và sự vắng bóng của các chuỗi giá trị trong chăn nuôi.
Du lịch tăng trưởng kỷ lục.
Năm 2017, Việt Nam đón 13 triệu du khách quốc tế, tăng gần 30% so với năm 2016.
Đây là một mức tăng lớn chưa từng có của ngành du lịch Việt Nam.
Là một ngành kinh tế mũi nhọn, thậm chí được đưa hẳn thành nghị quyết.
Chính là đòn bẩy để ngành du lịch vươn lên mạnh mẽ, đạt mức tăng trưởng ấn tượng này.